thậm chí là hàng tháng sau khi nhiễm virus.
Hậu Covid-19 có thể ảnh hưởng tới sức khỏe của chúng ta dù nặng hay nhẹ.
Vì vậy, nếu quý vị và các bạn có những dấu hiệu của hậu COVID-19.
Hãy đến các cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị kịp thời.